Trong quá trình tuần tra trên tỉnh lộ 675 đoạn qua thôn Rờ Cơi, xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy.
Các ngành chức năng của tỉnh Con Tum đã tiến hành kiểm tra xe ô tô chở khách.
Mang biển kiểm soát 82B 00356 và phát hiện trên xe khách nhiều cá thể động vật hoang dã còn sống.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 11 cá thể động vật hoang dã còn sống.
Gồm một cá thể heo rừng, một cá thể rùa dứa, hai cá thể kỳ tôm.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Nguyễn Văn Toán, sinh năm 1990.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số động vật hoang dã nói trên.
Bước đầu, tài xế khai nhận mua số động vật hoang dã nói trên của một số người dân địa phương về để nhậu với bạn bè.
Tổ liên ngành đã lập biên bản vi phạm hành chính và đưa 11 cá thể động vật hoang dã về hạt kiểm lâm Sa Thầy.
Tạm nuôi giữ trước khi trả về tự nhiên.
Được biết, từ đầu năm 2016 đến nay, đây là lần thứ ba đội kiểm tra liên ngành.
Bắt được các vụ mua bán vận chuyển động vật hoang dã còn sống.